Ngày 29 tháng 1, Sở Du lịch Hà Nội cho biết do tác động của thời tiết cùng với dịch cúm corona bùng phát.
Đã làm lượng khách du lịch đến Hà Nội dịp Tết Nguyên đán có nhiều biến động.
Trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, khách du lịch đến Hà Nội ước đạt gần 404.000 lượt khách.
Tăng 4,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội đạt trên 109.000 lượt khách.
Giảm 3,3% so với cùng kỳ năm 2017.
Khách du lịch nội địa đạt gần 295.000 lượt khách, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm 2019.
Tổng thu từ khách du lịch ước đạt 947 tỷ đồng, tăng 5,8% so với cùng kỳ năm trước.